Ia Mơ là xã biên giới phía tây nam của huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Trong những năm qua, xã đã có sự thay đổi về kinh tế xã hội.
Phong trào quân chúng tham gia bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của nữ già làng Ksor Blum.
Một già làng hiếm hoi vùng đất đỏ Tây Nguyên.
Cơ soi Hợp Lâm sinh năm 1945, được hơn chục mùa rẫy, Hợp Lâm bước chân theo cách mạng.
Đầu tháng 11 năm 1965, Hơ Bờ Lâm là một trong số ít chiến sĩ nữ tham gia vào chiến dịch Pleime.
Của quân giải phóng trên chiến trường chống Mỹ ở Tây Nguyên.
Hòa bình lập lại, Hờ Lâm tiếp tục gắn bó với cuộc sống binh nghiệp.
Cho đến lúc nghỉ hưu với quân hàm thượng úy.
Trở về làng Cờ Rông với cuộc sống thường nhật, ngày đêm già làng Hờ Blâm đều tuyên truyền.
Vận động bà con xóa bỏ hủ tục lạc hậu và tham gia xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Ví dụ mà sinh đôi á, mà sinh đôi ra thì không bây giờ họ nuôi hai, chứ nuôi một bỏ một.
Mà cái đó thì là có. Thế mình thấy cái đó thì là cũng nên bây giờ thì kinh tế này nọ.
Cũng có điều kiện, cũng mua, cũng bán được, ví dụ như thế, nuôi được.
Thế là mình vận động.
Những người mà sinh đôi á, phải nuôi lại cả hai, không được nên bỏ.
Cho nên là bây giờ là cũng coi như từ hồi đó giờ là bây giờ hình như là đẻ đôi cũng phải nuôi hết.
Bà hay đi vận động tuyên truyền bà con rồi thanh niên trong làng là cố gắng học tập.
Không được kết hôn sớm, không được tảo hôn.
Rồi cố gắng lo làm ăn kinh tế để giúp thôn làng đi lên.
Ở đây người dân ở đây rất là tín nhiệm, nghe theo lời của bà.
Không chỉ gần gũi chăm lo cho đời sống vật chất tinh thần của bà con.
Già làng Hờ Blâm còn là tấm gương sáng trong phong trào phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Đảng và Nhà nước ghi nhận thì cũng đã có những cái đóng góp đó.
Thì qua những các cái hội nghị.
Mà nêu gương các già làng tiêu biểu.
Cũng như là những người mà có đóng góp trong xã hội.
Thì cũng đã được già làng đã được tỉnh.
Rồi các đơn vị lực lượng vũ trang đứng chân địa bàn.
Huyện cũng như là cả chính phủ khen tặng cũng nhiều trong công tác này.
Và cũng có những bằng khen, giấy khen của các cấp, các ngành.
Dưới chân núi Crong, xã Ia Mơ.
Bà con ai cũng đều tin tưởng thán phục già làng Ksoi Hơ Bờ Lâm.
Bởi tấm lòng nhân ái.
Sự uy tín và kiến thức của nữ thủ lĩnh này.